Trước thềm mở cửa trở lại các trường học trên toàn quốc cho năm học mới vào ngày 17 tháng 5, Bộ Y tế Công cộng và Bộ Giáo dục đã điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay lại trường học. Hai bộ này cũng sẽ phối hợp triển khai tiêm vaccine cho nhóm học sinh nhỏ tuổi hơn. Ông Anutin cho biết, hơn 54% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã được tiêm liều vaccine đầu tiên.
Nhưng mới chỉ có 17% được tiêm liều vaccine thứ hai.
Vaccine Covovax của Ấn Độ vốn được quy định dành cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Hiện đã được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA Thái Lan chấp thuận cho nhóm trẻ em từ 12 tuổi.
Cơ quan này cũng đã phê duyệt việc sử dụng vaccine Moderna cho trẻ em từ 6 tuổi.
Thay cho quy định dành cho trẻ em từ 12 tuổi trước đó.
Trả lời câu hỏi về nguồn cung cấp Favipiravir kháng virus.
Bộ trưởng Anutin cho biết, Tổ chức Dược phẩm Chính phủ Thái Lan GPO hoàn toàn có thể tự sản xuất loại thuốc này.
Với chi phí là 13 baht một viên hoặc 600 baht một liệu trình.
Thấp hơn nhiều so với thuốc Favipiravir nhập khẩu là 8.000 baht một liệu trình, 230 USD một liệu trình.
Ông Anutin khẳng định, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Thái Lan cũng sẽ nới lỏng một số quy định.
Để cho phép các bệnh viện tư nhân mua thuốc Monupiravir, hiện mới chỉ được cho phép sử dụng.
Trong trường hợp khẩn cấp.